Ban Quản lý Lao động tại Hàn Quốc vừa có công văn gửi Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Thông báo về việc Hàn Quốc kết thúc tìm kiếm tập trung 5 thuyền viên Việt Nam mất tích.
Trong vụ cháy tàu Hải Dương số 307 xảy ra trên vùng biển thuộc đảo Jeju, Hàn Quốc ngày 4 tháng 3.
Cảnh sát biển Hàn Quốc đã quyết định chuyển sang tuần tra kết hợp tìm kiếm kể từ ngày 18 h ngày 9 tháng 3.
Theo thông tin từ Cảnh sát biển Hàn Quốc, từ khi xảy ra vụ hỏa hoạn ngày 4 tháng 3 đến 18 giờ ngày 9 tháng 3.
Đã huy động tổng cộng 234 lượt tàu, thuyền và 45 máy bay tìm kiếm cả ngày lẫn đêm.
Nhưng vẫn không phát hiện người mất tích cũng như các vật dụng liên quan trôi nổi trên biển.
Ban Quản lý Lao động tại Hàn Quốc đề nghị Cục Quản lý Lao động ngoài nước chỉ đạo các doanh nghiệp phái cử.
Có thuyền viên mất tích, thông tin để gia đình người lao động được biết.